Tối qua mùng 3 tháng 1, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ tuyên dương công dân trẻ tiêu biểu thành phố năm 2019.
Tôn vinh 10 gương điển hình ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự lễ tuyên dương.
10 tấm gương được tuyên dương năm 2016 là đại diện tiêu biểu của thanh niên công nhân.
Văn nghệ sĩ, cán bộ công chức viên chức, cán bộ đoàn hội, đội, vận động viên.
Chiến sĩ lực lượng vũ trang, phóng viên và gương dũng cảm bắt cướp. Hôm nay mình cũng được vinh dự là được chọn trong một trong 10 gương tiêu biểu công nhân trẻ Thành phố Hồ Chí Minh năm 2016. Đây là niềm vinh hạnh, cũng là niềm vui rất lớn của bản thân nói riêng cũng như của đơn vị nói chung. Thì trong thời gian tới, để xứng đáng với gương công nhân trẻ tiêu biểu thì mình sẽ cố gắng hết sức cống hiến với tuổi trẻ, với nhiệt huyết.
Qua hơn 10 năm bình chọn công dân trẻ tiêu biểu của Thành phố Hồ Chí Minh đã có 58 gương mặt tiêu biểu được tuyên dương.
Trong đó năm 2016 là năm.
Có số lượng công dân trẻ tiêu biểu nhiều nhất.
Chương trình đã giới thiệu những điển hình đoàn viên, thanh thiếu nhi có lối sống lý tưởng.
Xứng đáng là những tấm gương góp phần giáo dục định hướng lối sống tốt đẹp trong thanh thiếu nhi thành phố.
Và lan tỏa trong cộng đồng những giá trị tốt đẹp, góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình, là thành phố khởi nghiệp cho giới trẻ.